Trong khi dịch tả lợn châu Phi đang tiếp tục bùng phát tại nhiều địa phương trên cả nước.
Gần đây, các hộ chăn nuôi lợn ở Thái Nguyên đã chủ động đào hố tiêu hủy lợn mắc bệnh.
Và tích cực vệ sinh chuồng trại để chờ thời điểm tái đàn.
Đây là thửa ruộng và cũng chính là hố tiêu hủy đàn lợn 109 con của gia đình anh Nguyễn Văn Thành.
Xóm Tràng Đài, xã Tân Kim, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Trang trại của nhà anh nằm trong vùng dịch nên gia đình anh Thành đã được hướng dẫn rất chi tiết.
Công tác phòng dịch và quy trình xử lý khi phát hiện dịch.
Do đó anh đã không hề bị động khi dịch bệnh xuất hiện trên đàn lợn nhà mình.
Hiện mức hỗ trợ cho hộ chăn nuôi có.
Mắc bệnh nghi mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi bằng 80% giá thị trường.
Vì vậy đàn lợn của gia đình anh Thành tương đương 4,3 tấn lợn thịt sẽ được thanh toán 24.000 đồng một kg.
Đây là khoản hỗ trợ kịp thời giúp các hộ chăn nuôi bớt gánh nặng và có thể tái đàn khi hết dịch.
Do đó, không riêng gia đình anh Thành.
Các hộ chăn nuôi ở huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên đều chủ động phòng và chống dịch.
Thì cũng đang hoàn thiện các hồ sơ để mà công khai cái việc mà chi trả hỗ trợ cho người dân. Đối với huyện thì tôi cũng đã dùng cái kinh phí dự phòng để cấp trên 4 tỷ đồng.
Trong đó là gần 3 tỷ đồng là trực tiếp hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Xác định dịch tả lợn châu Phi chưa có vaccine phòng chống.
Vì vậy, ngay khi có thông tin dịch từ các địa phương khác như Hải Phòng, Hưng Yên và Hà Nội.
Tỉnh Thái Nguyên đã thực hiện chủ trương không giấu dịch, công bố dịch sớm.
Đến thời điểm này, dù dịch bệnh đã xuất hiện ở 9 huyện, thành phố và thị xã trên địa bàn tỉnh.
Nhưng số lượng đàn vật nuôi bị ảnh hưởng đã được kiểm soát.
Thái Nguyên cũng thực hiện nghiêm các nội dung chỉ đạo tập trung huy động cả hệ thống chính trị.
Trong việc thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Trong đó thì thực hiện tốt cái việc quản lý, thế rồi thì kiểm soát các cái dịch bệnh nó phát sinh.
Và kịp thời phát hiện và khoanh vùng xử lý tiêu hủy triệt để những cái lợn mà bị ốm, bị dịch bệnh.
Riêng huyện Phú Bình.
Địa phương có dịch từ đầu tháng 3 năm nay cùng với việc tiêu hủy.
Tỉnh cũng sát sao chỉ đạo hỗ trợ kịp thời cho người dân để giảm bớt thiệt hại.
Và cùng chia sẻ khó khăn với người dân trong lúc này.
Toàn bộ các hộ chăn nuôi lợn ở Phú Bình đều khẳng định trong chăn nuôi rủi ro là rất lớn.
Vì vậy, việc kiểm đếm và tiêu hủy đúng quy định sẽ được nhà nước hỗ trợ hợp lý.
Nên từ hộ có quy mô chăn nuôi nhỏ lẻ cho đến hộ có quy mô lớn.
Đều thực hiện đào hố để tiêu hủy và vệ sinh chuồng trại sạch sẽ.
Chờ thời điểm phù hợp để nuôi lợn trở lại.